Ngày 16 tháng 8, một hộ dân ở thôn Gành Gà, xã Thắng Quân, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Đã bị kẻ gian phá hoại vườn bưởi gồm 68 gốc sắp cho thu hoạch.
Gây thiệt hại lớn về kinh tế và gây bức xúc cho người dân địa phương.
Vườn bưởi gần 20 năm tuổi của gia đình ông Vũ Mạnh Hùng vừa bị kẻ gian phá hoại cách nhà ở khoảng 100 mét.
Hơn 200 gốc, trong đó có 68 gốc đang chĩu quả, đã bị bóc vỏ quanh thân.
Đoạn bị bóc ngắn thì khoảng 20 cm, đoạn dài từ 50 đến 60 cm.
Điều đáng nói là kẻ gian chỉ nhằm vào những cành chính cây cho nhiều trái để phá hoại.
Tổng thiệt hại của tôi là 68 cây. Thế thiệt hại của tôi là giống bưởi So Hà.
Và bưởi Đường Nhăn có 10 cây. Thì đến nay thiệt hại cho tất cả người chuyên gia.
Và nhờ anh em làm cây thì đến đây để đang tìm cách khuất phục.
Thì bây giờ tất cả những cái cây của tôi là họ đến là những kẻ xấu là nó bóc hết vỏ vùng quanh thân.
Chỉ khoảng hơn một tháng nữa.
Những cây bưởi này sẽ cho thu hoạch.
Vừa qua thương lái đã đến gia đình ông đặt cọc tiền mua bưởi.
Việc cây bị bóc vỏ ở thân cành khiến việc phát triển quả bị gián đoạn.
Ảnh hưởng đến năng suất chất lượng quả, gây thiệt hại kinh tế lớn cho gia đình.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, gia đình ông Hùng đã báo cáo lên chính quyền địa phương.
Đầu tiên là xã cử luôn công an rồi chủ tịch xã.
Trường. Cái này cái việc quá mức lớn.
Thì là công an xã đã báo cáo công an huyện và phối hợp công an huyện đang điều tra.
Hiện gia đình ông Hùng đang được các hộ dân trong thôn đến giúp đỡ khắc phục hậu quả.
Giảm thiệt hại bằng cách bôi keo liền sẹo, bôi bùn và bọc túi ni lông ở những đoạn thân cây bị bóc vỏ.
Theo chính quyền địa phương, đây là vụ việc hủy hoại tài sản gây bức xúc trong nhân dân.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Chính quyền xã đã chỉ đạo công an xã tích cực phối hợp với lực lượng công an huyện Yên Sơn vào cuộc quyết liệt, sớm tìm ra thủ phạm để người dân yên tâm sản xuất.